Vụ ngộ độc thực phẩm xảy ra tại xã Ma Ly Trải, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Làm 8 người tử vong và hàng chục người phải nhập viện cấp cứu.
Tuy nhiên, hiện số người nhập viện vẫn tiếp tục có thể tăng.
Và hiện tại xã Ma Ly Trải, chính quyền các cấp đang tích cực khắc phục và đẩy mạnh tuyên truyền.
Nhằm giúp cho người dân ổn định tâm lý.
Nguyên nhân ban đầu được các đơn vị chức năng xác định là do người dân uống phải rượu có pha cồn công nghiệp methanol.
Hiện tại tất cả những cửa hàng tạp hóa trên khu vực ba xã Ma Ly Trải, Xì Lở Lầu, Vàng Ma Trải.
Đều đã được kiểm tra và niêm phong rượu đang bán.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục bám sát địa bàn, thực hiện kiểm tra, đồng thời khuyến cáo người dân.
Không tổ chức uống rượu tập thể đông người, không sử dụng các loại rượu còn lại trong gia đình.
Và các loại rượu không rõ nguồn gốc.
Bản thân chính quyền của chúng tôi đã chỉ đạo Đảng ủy, chính quyền các xã, các đồn biên phòng.
Các lực lượng chức năng, các cơ quan y tế tập trung rà soát, thu gom tất cả các loại rượu.
Đang lưu hành trên địa bàn của ba xã Ma Ni Chải, Sìn Là Lầu và Vàng Ma Chải.
Để lưu lại Ủy ban nhân dân xã để chờ kết quả của cơ quan chức năng.
Một số người dân có cái tư tưởng hoang mang lo lắng thì chúng tôi đã thành lập các cái đoàn.
Tới tận nơi vận động nhân dân quay trở lại sinh hoạt bình thường.
Đến thời điểm này, các lực lượng chức năng đã vận động.
Được 105 trên 128 hộ gia đình tại bản Tà Chải, xã Ma Ly Chải di chuyển từ lán nương về nhà.
Tuy nhiên do địa bàn rộng, giao thông đi lại cách trở, một số hộ gia đình lên nương lên lán.
Nên lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn trong công tác tiếp cận.
Tuyên truyền vận động và kiểm soát lượng rượu còn lại trong nhân dân.